Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép 10 bánh heroin.
Trong quá trình bị truy bắt thì các đối tượng đã chống trả quyết liệt, buộc lực lượng công an phải nổ súng chấn áp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Điện Biên về quá trình phá thành công chuyên án này.
Ngay từ đầu tháng 12 năm 2016, qua công tác nghiệp vụ cơ bản, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên đã phát hiện một số đối tượng mang quốc tịch Lào thường xuyên qua lại khu vực biên giới để móc nối.
Cầu kết với một số đối tượng người Việt Nam tại tỉnh Điện Biên để mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Công an tỉnh Điện Biên đã xác lập chuyên án để đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy đã tập trung.
Các trinh sát thứ nhất là xuống địa bàn để nắm tình hình về các đối tượng phạm tội về ma túy.
Đã tập trung để mà tuần tra kiểm soát trên các tuyến và các đường tiểu ngạch của khu vực biên giới.
Của các xã biên giới để ngăn chặn và đấu tranh với những tội phạm ma túy.
Đến ngày 19 tháng 2, qua nguồn tin của quần chúng nhân dân cùng các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án đã quyết định phá án tại khu vực bản Lói 1, xã Mường Lói, huyện Điện Biên.
Trên 20 trinh sát đã được huy động, chia làm 3 mũi, mật phục tại khu vực trên từ 4 giờ sáng.
Đến khoảng 13 h 20 phút cùng ngày thì phát hiện hai đối tượng trong chuyên án là Thảo Sò Pó và Vàng A Chua.
Đều mang quốc tịch Lào, cùng chú tại bản Búng Bói, huyện Bun Thong, tỉnh Luông Pha Băng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã rút dao chống trả quyết liệt.
Khiến tổ công tác phải nổ súng để trấn áp, đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ tham gia vây bắt.
Kiểm tra chiếc ba lô của đối tượng Vàng A Chua mang theo.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 10 bánh heroin, trọng lượng khoảng 3,5 kg, hai dao nhọn cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai đã mua số ma túy trên tại Lào.
Đang trên đường mang sang Điện Biên để tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong thời gian tới thì đơn vị chúng tôi đã đề ra những cái giải pháp.
Tiếp tục tham mưu cho Đảng ủy ban đốc công an tỉnh về vấn đề tuyên truyền pháp luật.
Phòng chống ma túy đến từng người dân, về tác hại của ma túy để nhân dân nắm được.
Và tập trung lực lượng đấu tranh triệt phá các điểm và tụ điểm phức tạp về ma túy.
Tăng cường xác lập chuyên án, đấu tranh với các đường dây ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Đấu tranh phòng chống ma túy ngay từ biên giới, ngay từ xa để đề phòng ma túy xâm nhập vào địa bàn Điện Biên.
Sau khi nghe báo cáo về thành tích xuất sắc trên, sáng nay lãnh đạo Công an tỉnh Điện Biên.
Đã đến chúc mừng chiến công xuất sắc của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Và thưởng nóng cho ban chuyên án 10 triệu đồng, đồng thời cũng yêu cầu phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tập trung đấu tranh mở rộng chuyên án trong thời gian sớm nhất để củng cố hồ sơ.
Sớm đưa các đối tượng ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.